Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, diễn biến dịch COVID-19 tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có dấu hiệu căng thẳng trở lại.
Trong đó có một số trường hợp dù đã tiêm hai mũi vaccine COVID-19 vẫn tử vong.
Vậy các chuyên gia có nhận định gì về vấn đề này? Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Thông tin trong họp báo chiều ngày 11 tháng 11, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Sở Y tế thường xuyên phân tích số liệu bệnh nhân COVID-19 nặng và tử vong tại tp hcm mỗi ngày.
Trong số 58 ca tử vong, qua thống kê 12 ca tử vong gần nhất, có 3 ca đã tiêm 2 mũi vaccine, 3 ca đã tiêm 1 mũi và 6 ca chưa tiêm.
Từ ngày 10 tháng 11, Sở Y tế tp hcm đã bắt đầu có thống kê số ca mắc covid mười chín.
Tử vong có tiêm vaccine và chưa tiêm vaccine covid mười chín. Sau 2 ngày đã có 17 ca tiêm đủ 2 mũi và 26 ca đã tiêm một mũi.
Ngày mười tháng 11, 38 trường hợp tử vong vì COVID-19, có 34 ca có bệnh nền.
Nhóm từ 18 đến 50 tuổi có 2 trường hợp, nhóm từ 51 đến 65 tuổi là 15 ca, 39,5% và nhóm trên 65 tuổi là 21 ca, chiếm.
số tử vong vẫn tập trung ở nhóm covid mười chín
Tập trung ở nhóm có bệnh nền và người lớn tuổi. May mắn không có trường hợp tử vong ở trẻ em ngày hôm qua, bác sĩ Châu nhận định.
Khai thác tiền sử tiêm vaccine cho thấy có đến 15 ca chưa tiêm vaccine, 6 ca tiêm mũi 1 và 7 ca đã tiêm đủ 2 mũi.
Đến ngày 12 tháng 11, tp hcm có 38 ca tử vong, trong đó 3 ca do các bệnh viện các tỉnh chuyển đến: Long An 1, Sóc Trăng 1, Bạc Liêu 1.
Phân tích số liệu tử vong tại bệnh viện trong ngày cho thấy số ca tử vong do covid mười chín.
Mắc bệnh nền là 34 ca. Qua phân tích các ca tử vong khai thác được tiền sử tiêm vaccine cũng cho thấy.
Có đến 20 ca chưa có tiền sử tiêm vaccine COVID-19, 2 ca tiêm một mũi, 10 ca tiêm hai mũi.
Số ca tử vong từ 18 đến 50 tuổi là 2 ca, số ca tử vong từ 51 đến 65 tuổi là 15 ca.
Số ca trên 65 tuổi là 21 ca, không có trường hợp tử vong trẻ em.
Theo bác sĩ Đặng Quốc Quân.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn, từ mùng 1 tháng 10 đến mùng 6 tháng 11.
Tại bệnh viện có 58 ca tử vong do COVID-19, trong đó có 3 ca tiêm 2 mũi, tiêm một mũi là 3 ca, 6 ca chưa tiêm.
Trong số 58 ca tử vong, qua thống kê 12 ca tử vong gần nhất, có 3 ca đã tiêm hai mũi vaccine.
Ca tiêm mũi 1, 6 ca chưa tiêm.
Tuổi tử vong từ 21 tuổi đến dưới 60 tuổi có 14 ca.
Trên 60 tuổi chiếm 44 ca, 76%.
Số tử vong có bệnh nền do tăng huyết áp chiếm 33 ca, tiểu đường 20 ca, tim mạch 8 ca, thận mãn tính.
Qua thống kê cho thấy số vào viện tử vong dưới 5 ngày là 11 ca, từ 5 đến 15 ngày là 30 ca, nhiều hơn 15 ngày là 17 ca.
Bác sĩ Quân thông tin và cho biết thêm, những ca tử vong trên khi đến cấp cứu đã nặng và phải thở máy.
Không thể chuyển viện được vì sẽ tử vong trên đường đi.
Bệnh viện đã hội chẩn với Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế. Tại.
trần với trung tâm hồi sức bệnh viện trung ương huế tại bệnh viện giã chiến số mười bốn bệnh viện quân y một trăm bảy mươi năm
Để chuyển viện một số ca, một số điều trị tại chỗ, bác sĩ Quân nói.
Còn theo bác sĩ Nguyễn Thanh Trường, Phó Giám đốc điều hành Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Tuần qua tại bệnh viện có 7 ca COVID-19 tử vong, trong đó có 2 ca mới chỉ tiêm một mũi vaccine, 5 ca chưa tiêm mũi nào.
Tuổi trung bình là 71 tuổi, hầu hết đều mắc bệnh nền tăng huyết áp, tiểu đường.
Tuy đã tiêm hai mũi vaccine.
Phòng COVID-19, nhưng tỷ lệ tử vong đối với người nhiễm COVID-19 có bệnh nền hoặc huyết áp cao vẫn có thể xảy ra.
Vậy làm thế nào để hạn chế tối đa bệnh nặng và tử vong đối với những người nhiễm COVID-19?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu thêm.
Để hạn chế bệnh nặng và tử vong, bác sĩ Quân đề nghị phát ngay gói thuốc C.
Monopiravir ngay từ đầu dù có triệu chứng nhẹ hay không có triệu chứng.
Trừ chống chỉ định thì tỷ lệ nặng và tử vong sẽ giảm.
Vì qua quá trình sử dụng, đa phần thấy thuốc không có tác dụng phụ.
Mặt khác, cần có thống kê người ở tỉnh lên tp hcm đã tiêm mũi một hoặc chưa tiêm để tiêm đầy đủ.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên khoa bệnh truyền nhiễm tại tp hcm cũng đồng quan điểm.
Ông cho rằng cần bảo vệ người có nguy cơ cao, lớn tuổi, là những người mắc các bệnh nền.
Vì đáp ứng miễn dịch của họ kém dù tiêm đủ hai mũi vaccine.
Một mặt hạn chế cho những đối tượng này hòa nhập, mặt khác tiêm vaccine mũi ba cho họ.
Đồng thời phát ngay gói thuốc C nói trên để uống nhằm giảm ngay tải lượng virus.
Về vấn đề này, bác sĩ Nguyễn Thanh Trường cho biết thêm.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, tất cả F từ 60 tuổi trở lên đều cần được nhập viện theo dõi.
Dù đã tiêm hay chưa tiêm vaccine vì diễn tiến của bệnh khó lường.
Dù có tiêm hai mũi thì vẫn phải 5K vì số ca bệnh gia tăng, đa số là nhẹ nhưng nguy cơ số ca nặng cũng tăng theo.
Sở Y tế khuyến cáo các địa phương cần tiếp tục tìm và phát hiện những người già.
Nằm liệt để tiêm vaccine, đồng thời tìm giải pháp bảo vệ nhóm đối tượng này khỏi lây nhiễm từ những người khác trong gia đình.
Hiện nay khi số ca mắc mới trong cộng đồng gia tăng, Sở Y tế cho biết đây là kết quả tất yếu khi nới lỏng giãn cách xã hội.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC sẽ gửi các đội đặc nhiệm xuống địa phương để phát hiện ổ dịch, ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.
Ở một số nơi, các bác sĩ quân y đã rút đi, do đó xảy ra tình trạng quá tải cục bộ việc theo dõi.
Chăm sóc f ở một số nơi.
Sở Y tế đã cử các trạm y tế lưu động do bác sĩ của các bệnh viện quận, huyện, thành phố xuống hỗ trợ y tế địa phương.
Theo dõi cấp thuốc và chuyển viện F nếu cần.
Sở Y tế thông tin tình hình số ca F0 phải thở oxy giao động khoảng 1.800 trường hợp, thở máy xâm lấn ở khoảng 230 đến 250 trường hợp.
Số tử vong tối đa là 43 trường hợp tử vong mỗi ngày trong giai đoạn này.
Quý vị thân mến.
Việc miễn dịch đối với vaccine COVID-19 sẽ khác nhau ở từng người, độ miễn dịch bảo vệ cơ thể của mỗi cá thể sẽ cao thấp khác nhau.
Vì vậy, không phải ai tiêm vaccine xong cũng đáp ứng miễn dịch cao.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, cứ 100 người tiêm đủ hai mũi vaccine COVID-19 thì sẽ không bao giờ có được 100 người không nhiễm bệnh.
Tùy loại vaccine mà có thể có trên 20 người có thể mắc bệnh nhưng không nặng.
Nếu những người này mắc bệnh và chữa hết thì họ sẽ có miễn dịch.
một trăm linh người tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín
Thì có trên dưới 80 người đủ miễn dịch để không mắc bệnh hoặc bệnh quá nhẹ mà không biết.
Những người mắc bệnh nhẹ sẽ càng tăng thêm miễn dịch, nhưng thời gian xa dần sau mũi 2, họ có thể dễ mắc bệnh hơn giai đoạn đầu.
Như vậy, sau khi trích đủ hai mũi vaccine COVID-19 thì hãy hòa nhập càng sớm càng tốt để tăng thêm người có miễn dịch và miễn dịch cộng đồng bền vững.
Nhưng cần chữa tốt những bệnh nặng, đặc biệt là đã đủ hai mũi nhưng vẫn nặng.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội khẳng định không có vaccine nào đạt hiệu quả bảo vệ 100%.
Với vaccine phòng covid mười chín loại cao nhất cũng chỉ đạt hiệu quả bảo vệ 85 87.
Vì vậy, kể cả tiêm đủ hai mũi vaccine cũng chỉ có hiệu quả bảo vệ nhất định tùy theo đáp ứng miễn dịch của từng người.
Trong 8 loại vaccine phòng COVID-19 được Bộ Y tế cấp phép lưu hành tại nước ta, vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca được tiêm nhiều nhất.
Theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất, vaccine AstraZeneca sau khi tiêm mũi 1, từ ngày thứ 22 hiệu lực bảo vệ của vaccine đạt 69,2%.
Sau khi tiêm mũi 2 dưới 6 tuần, hiệu lực đạt 55.
Sau 6 đến 8 tuần, tỷ lệ này là 59,7% và sau 12 tuần đạt 80%.
Do đó không phải cứ tiêm vaccine là không thể mắc bệnh.
Tuy nhiên, nếu người dân được tiêm vaccine sẽ giúp khi mắc bệnh không chuyển biến nặng, giảm nguy cơ tử vong.
Ông Khổng Minh Tuấn cho.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cũng cho rằng cần xác định tiêm hai mũi vaccine là giúp bản thân.
Người đã tiêm nếu chẳng may nhiễm virus SARS-CoV-2 thì có thể có triệu chứng nhẹ, ít bị nặng.
Theo các báo cáo khoa học, tỷ lệ tử vong ở những người đã tiêm đủ hai liều vaccine COVID-19 là thấp hơn so với nhóm chưa tiêm hoặc mới được tiêm một mũi.
Tuy nhiên, người đã tiêm hai mũi vẫn có thể nhiễm SARS-CoV-2 và vẫn có thể lây cho người khác.
Việc tiêm không đồng nghĩa là họ được đi lại tự do, không.
Thực hiện các khuyến cáo về phòng chống dịch cho bản thân, gia đình và xã hội. Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn nhấn mạnh. Thưa quý vị, trước tỷ lệ các ca tử vong vì COVID-19 tăng lên,
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đưa ra những chỉ đạo mới, chuyển dần sang chiến lược điều trị để giảm tỷ lệ tử vong.
Trong thời gian tới, thành phố sẽ mở rộng tối đa năng lực tiếp nhận và điều trị ở các cơ sở y tế quận huyện.
Thành phố Thủ Đức, đồng thời nâng cấp cơ sở vật chất, nhân lực, tăng cường chức năng điều trị cho các bệnh nhân giã chiến.
Huy động thêm các bệnh viện tư nhân.
Và triển khai thêm các cơ sở giã chiến để ứng phó trong trường hợp ca nhiễm tăng cao.
Nâng cao công tác điều phối, thiết kế hệ thống phần mềm để khớp giữa nhu cầu người dân với hệ thống y tế.
Theo Phó Chủ tịch UBND thành phố Dương Anh Đức, hiện nay toàn bộ lực lượng y tế công lập và tư nhân trên địa bàn thành phố.
Đều được huy động tham gia tất cả các hoạt động phòng chống dịch.
Sở Y tế đang xây dựng kế hoạch đề nghị các bác sĩ về hưu, lực lượng y tế tư nhân.
Để hỗ trợ điều trị, tư vấn về sức khỏe cho người dân.
Đây cũng là lực lượng quan trọng khi thành phố triển khai phương án cách ly F không triệu chứng tại nhà.
Bên cạnh đó, Thành phố Hồ Chí Minh cũng mở một nhánh trong tổng đài 1022 để huy động chuyên gia y tế tham gia tư vấn sức khỏe cho người dân.
Cũng theo đó, Phó Chủ tịch UBND thành phố Dương Anh Đức, một trong những biện pháp trọng tâm sắp tới của thành phố.
Là đảm bảo về kỷ cương, giãn cách, triệt để cách ly người với người, nhà với nhà.
Người dân chỉ được ra ngoài khi cần cấp cứu y tế.
Chính quyền sẽ cung ứng nhu yếu phẩm đến từng nhà, đồng thời giám sát giảm thiểu tối đa việc giao lưu giữa người với người.
Trong những ngày tới, tinh thần của tp hcm là thực hiện triệt để chỉ thị 16.
Áp dụng chỉ thị 16 tăng cường tại các khu cách ly, khu phong tỏa.
Người dân không di chuyển, tiếp xúc khi không thực sự cần thiết.
Lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Theo Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Phan Văn Mãi.
Ngoài nguyên nhân khách quan do biến thể mới Delta gây lây lan nhanh.
Thành phố còn tồn tại một số nguyên nhân chủ quan.
Trong đó có việc một số nơi chưa thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Ở cả hai phía người dân và chính quyền địa phương.
Trước đó, thành phố đã đề ra ba kịch bản có thể xảy ra.
Sau khi kết thúc 15 ngày giãn cách theo chỉ thị 16.
Hiện tại tp hcm đang nằm ở tình huống thứ hai là tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Để thực hiện triệt để giãn cách, cách ly, hạn chế tuyệt đối.
Ra đường tiếp xúc, thành phố sẽ tăng cường lực lượng công an.
Quân đội tuần tra kiểm soát, có văn bản quy định đối tượng, khung giờ di chuyển.
Cùng với đó tăng cường cung ứng hàng hóa, hỗ trợ các vấn đề y tế cho người dân.
Đặc biệt là người khó khăn yếu thế.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh,
Mặc dù đã tiêm đủ hai mũi vaccine COVID-19.
Nhưng mọi người dân cũng không nên chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch.
Kính mong quý vị chú ý giữ gìn sức khỏe.
Tuân thủ nghiêm ngặt quy định 5K trong phòng chống dịch.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.